Sau 6 năm triển khai luật đất đai năm 2013, công tác quản lý đất đai đã có nhiều tiến bộ.
Tuy vậy, quá trình triển khai cũng xuất hiện nhiều vướng mắc, trong đó lớn nhất là những bất cập trong việc định giá đất.
Khiến công tác giải phóng mặt bằng gặp nhiều khó khăn, thất thoát nguồn thu ngân sách.
Ảnh hưởng tới tính bền vững, ổn định của thị trường bất động sản.
Theo các chuyên gia bất động sản, hiện mức giá tại các bảng giá đất do địa phương quy định cao nhất.
Chỉ bằng 30% mức giá tối đa phổ biến trên thị trường.
Ở nhiều đường phố tại các đô thị lớn, cá biệt có trường hợp không bằng 20%.
Một số nơi thuộc Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh, giá đất đã lên tới 1,3 đến 1,4 tỷ đồng mỗi mét vuông.
Nhưng khung giá đất của nhà nước cao nhất vẫn chỉ là 162 triệu đồng một mét vuông.
Việc bảng giá đất của nhà nước thấp hơn rất nhiều so với giá thị trường đã dẫn đến hệ lụy.
Như giá đất ghi trên hợp đồng mua bán thấp hơn bảng giá của nhà nước để tránh thuế.
Vì cái việc mà chúng ta không xác định được cái giá đất phù hợp với cái giá trị thị trường đất đai.
Đang nảy sinh ra rất nhiều những cái mâu thuẫn trên thực tế như khi người dân thực hiện cái nghĩa vụ với nhà nước.
Thì thực hiện theo giá thấp và khi nhà nước mà thực hiện đền bù giải phóng mặt bằng thì phải thực hiện theo giá cao.
Và như vậy nó không bình đẳng giữa quyền và nghĩa vụ trong việc thực hiện về tài chính đất đai.
Cũng vì cái giá thấp cho nên là bản thân nhiều dự án người dân cũng không nhận được một cái giá đền bù.
Nó thỏa đáng so với đúng cái giá trị của đất đai, dẫn đến cái chuyện người dân khiếu kiện.
Và không chấp hành cho việc.
Bên cạnh đó, luật đất đai cho phép các địa phương điều chỉnh khung giá đất tối đa tăng giảm 30%.
Nếu khung giá đất ở các địa phương có sự thay đổi.
Nhưng thực tế, nhiều địa phương không sử dụng thẩm quyền này. Chẳng hạn như chúng tôi nói như thành phố Hồ Chí Minh, khi mà chính phủ ban hành khung giá đất, cái mức giá.
Đối với đô thị, đặc biệt là thành phố Hồ Chí Minh với Hà Nội là 162 triệu đồng một mét vuông, thì thành phố Hồ Chí Minh cũng chỉ đưa mức giá cao nhất của bảng giá đất là 162 triệu đồng một mét vuông.
Trong khi Thành phố Hồ Chí Minh có quyền được cộng thêm 30.
Tức là sẽ đưa lên cái mức giá đất cao nhất khoảng 210 triệu đồng cho một mét vuông.
Nhưng mà chúng tôi thấy các địa phương gần như cũng chưa sử dụng cái thẩm quyền này.
Một trong những khó khăn nhất hiện nay là không thể thiết lập được cơ sở dữ liệu giá đất thị trường.
Vì giá đất thực.
Không được ghi nhận trên các hợp đồng giao dịch về đất đai.
Theo các chuyên gia, giải pháp ở đây là cần hoàn thiện các quy định về định giá đất.
Để xác định giá đất trong các trường hợp nhà nước giao đất, cho thuê đất.
Sao cho phù hợp giá đất trung bình trên thị trường để tránh thất thoát ngân sách.
Đồng thời đề xuất sửa đổi bổ sung luật đất đai năm hai nghìn mười ba.
Và các văn bản hướng dẫn thi hành theo hướng đổi mới nội dung.
Điều kiện áp dụng phương pháp định giá đất cụ thể để bảo đảm quyền lợi cho người có đất thu hồi.